Trong năm 2018, chúng ta đã có nhiều hoạt động đối ngoại quan trọng, đặc biệt là Diễn đàn Kinh tế Thế giới về ASEAN năm 2018, viết tắt là Web ASEAN 2018.
Đây là hoạt động đối ngoại đa phương lớn nhất của Việt Nam trong năm qua, thu hút sự quan tâm đặc biệt của cộng đồng quốc tế với thông điệp xuyên suốt.
Cách mạng công nghiệp 4.0 là tương lai của ASEAN.
Nhưng quan trọng hơn, Hội nghị Web ASEAN 2018 lần này đã trở thành một ngày hội giao lưu về ý tưởng, về sáng tạo như một động lực thúc đẩy tăng trưởng kinh tế khu vực.
Việt Nam với tư cách là nước chủ nhà đã ghi dấu ấn đặc biệt với vai trò kết nối và năng lực tổ chức.
Lần đầu tiên trong lịch sử Hội nghị Diễn đàn Kinh tế Thế giới, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương của Việt Nam.
Lãnh đạo các quốc gia Đông Nam Á cùng hàng ngàn doanh nghiệp đã tham dự phiên khai mạc và các phiên làm việc của diễn đàn.
Các thành viên của chính phủ bao gồm Thủ tướng, các phó thủ tướng, bảy bộ trưởng Việt Nam đã tham gia rất tích cực vào các phiên thảo luận khác nhau.
Đóng góp chia sẻ kinh nghiệm của Việt Nam, học hỏi kinh nghiệm của các nước.
Đối với quá trình tự cường trước cách mạng công nghiệp lần thứ tư của Việt Nam. Cái hội nghị đã thành công toàn diện trên tất cả các mặt.

Đều phải vươn lên trong cái cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư này. Còn nếu không thì sẽ bị tụt hậu. Cái thứ hai là thu hút khu vực Đông Nam Á đang trong quá trình xây dựng cái cộng đồng gắn kết, đoàn kết, phát triển thịnh vượng bền vững.
Thì cái việc mà tổ chức cái hội nghị lần này nó thu hút được cái sự quan tâm rất lớn của cộng đồng doanh nghiệp và chính phủ các nước.
Theo Chủ tịch Diễn đàn Kinh tế Thế giới, ông Borge Brende, hội nghị năm nay thành công bởi rất nhiều yếu tố.
Nhưng vai trò của nước chủ nhà Việt Nam là rất quan trọng, đó là sự năng động.
Cởi mở, hiếu khách, năng lực kết nối, điều phối và tổ chức những sự kiện tầm cỡ quốc tế.
Chặng đường rất có ý nghĩa của Việt Nam khi lần trước chúng ta gặp nhau năm 2010.
Chúng ta biết GDP Việt Nam 8 năm qua đã tăng gấp đôi.
Việt Nam đặt thành tiệu về giảm nghèo, một chặng đường tuyệt vời Việt Nam đã trải qua.
Chúng ta chứng kiến nhiều doanh nghiệp toàn cầu đã đến Việt Nam.
Việt Nam là điểm đến tuyệt vời.
Chúng tôi rất hài lòng với sự hợp tác của Việt Nam, đặc biệt là tại hội nghị lần này. Luồng gió mới, đó là cụm từ mà các đại biểu tham dự Web ASEAN 2018 nhắc tới khi mô tả không khí làm việc tại hội nghị diễn đàn kinh.